Học viện Quân y cho biết là đơn vị này đã lựa chọn được 60 tình nguyện viên trong độ tuổi từ 18 đến 50.
Để tiêm thử nghiệm vaccine covid mười chín.
Và sáng ngày hôm nay thì 3 trong số 60 tình nguyện viên này sẽ tiêm những mũi vaccine đầu tiên.
Loại vaccine COVID-19 sắp được tiêm thử nghiệm trên người có tên là Nanocovax.
Do công ty cổ phần công nghệ sinh học dược Nanogen nghiên cứu và sản xuất.
Ngoài Học viện Quân y thì hai cơ sở khác là Viện Pasteur Tp Hcm và Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Sẽ cùng tham gia thử thuốc.
Những người tình nguyện thử vaccine sẽ đều được mua bảo hiểm sức khỏe.
Và khi được thu tuyển vào nghiên cứu, người tình nguyện được theo dõi tại Viện Nghiên cứu Y Dược học Quân y.
Quân sự, Học viện Quân y trong tối thiểu là 72 giờ.
Sau thời gian theo dõi thì tình nguyện viên sẽ trở về nhà và được hướng dẫn tự theo dõi hay là tự ghi chép.
Hàng ngày thì họ được cán bộ y tế đến thăm hoặc là gọi điện thoại.